Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, đúng 10 giờ 45 phút hôm nay, ngày 3 tháng 5 năm 2000.
Lễ truy điệu đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước.
Nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã được cử hành trọng thể theo nghi thức quốc tang.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Dự lễ truy điệu có các đồng chí Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế.
Cùng đông đảo các cơ quan đoàn thể, bà con nhân dân.
Đoàn Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Vào viếng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Trong không khí trang nghiêm và xúc động, Quốc thiều Việt Nam được cử hành.
Để tiễn biệt nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Đọc điếu văn, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc xúc động nêu rõ.
Đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh, bí danh Nguyễn Phú Hòa, Sáu Nam.
Sinh ngày 1 tháng 12 năm 1920, quê quán tại xã Lộc An, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Được thừa hưởng truyền thống yêu nước của quê hương và gia đình.
Đồng chí đã sớm giác ngộ cách mạng, đồng chí luôn bám dân, bám địa bàn.
Hoạt động và xây dựng phong trào cách mạng ở cơ sở từ tỉnh Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam đến Lâm Đồng, Bình Dương.
Bình Phước trong các cuộc kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ cứu nước.
Và chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc.
Đồng chí Lê Đức Anh luôn có mặt ở những địa bàn chiến trường trọng yếu, khó khăn, ác liệt.
Góp phần cùng quân và dân ta giành được nhiều thắng lợi quan trọng.
Đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh là một vị tướng trận mạc.
Một nhà chỉ huy xuất sắc có tầm nhìn chiến lược.
Có chiến thuật tài tình và linh hoạt xử lý các tình huống phức tạp.
Đồng chí là một trong hai sĩ.
Quan Quân đội Nhân dân Việt Nam được phong hàm vượt cấp từ đại tá lên trung tướng.
Cuộc đời binh nghiệp của đại tướng gắn với nhiều chiến trường vào Nam, ra Bắc.
Và thực hiện nhiệm vụ quốc tế cao cả.
Sau khi đất nước hòa bình thống nhất, đồng chí được Đảng, Nhà nước giao nhiều trọng trách.
Ở bất kỳ cương vị nào, đồng chí cùng lãnh đạo Đảng, Nhà nước đề ra.
Và chỉ đạo triển khai thực hiện đường lối đổi mới toàn diện.
Đưa đất nước ta đạt được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Giữ vững ổn định chính trị, phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng, an ninh.
Mở rộng quan hệ đối ngoại, hội nhập quốc tế, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Với 99 tuổi đời, hơn 80 năm tuổi Đảng, Đại tướng Lê Đức Anh đã trọn đời phấn đấu.
Cống hiến cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và nhân dân ta.
Trong niềm xúc động, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ.
Bộ trưởng Bộ. Chúng tôi nguyện đoàn kết một lòng.
Noi gương đồng chí cùng toàn đảng, toàn dân, toàn quân ra sức phấn đấu.
Tiếp tục đi theo con đường cách mạng của Đảng, của Bác Hồ và các thế hệ cách mạng đi trước.
Trong đó có đồng chí đã trọn đời cống hiến.
Kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, lý tưởng độc lập dân tộc.
Gắn liền với chủ nghĩa xã hội, đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ công cuộc đổi mới.
Vì một nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh.
Dân chủ, công bằng, văn minh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi tới toàn thể gia quyến đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh.
Lời chia buồn sâu sắc nhất trước nỗi đau thương, mất mát không gì bù đắp được.
Đại diện gia đình, ông Lê Mạnh Hà, con trai nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Đã gửi lời cảm ơn đến các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc cùng lãnh đạo các địa phương, các cơ quan đoàn thể.
Lãnh đạo cấp cao các nước, bạn bè quốc tế, các cơ quan ngoại giao đoàn, đồng bào, đồng chí, bạn bè.
Cũng như anh em họ hàng đã đến chia buồn tiễn đưa cha mình về nơi yên nghỉ cuối cùng.
Trong nền nhạc trầm hùng của bài Hồn Tử Sĩ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đã đưa linh cữu nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Ra cỗ linh xa tiễn đưa đại tướng về nơi an nghỉ cuối cùng.
Cũng trong sáng nay, lễ truy điệu nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Đã được tổ chức trọng thể tại Hội trường Thống nhất thành phố Hồ Chí Minh và Hội trường Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Quê hương nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê.